Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo khoa học 75 năm Ngoại giao Việt Nam, bài học kinh nghiệm và định hướng.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại lịch sử 75 năm qua của ngành ngoại giao Việt Nam.
Cách đây 75 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã long trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Kể từ đó, nền ngoại giao của nước Việt Nam hiện đại đã ra đời và vinh dự được Bác Hồ, vị Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên trực tiếp chỉ đạo, dìu dắt.
Trong suốt 75 năm qua, ngành ngoại giao đã luôn đồng hành cùng dân tộc, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân và có những bước trưởng thành vượt bậc.
Đạt được nhiều thành tựu to lớn, góp phần quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh vì độc lập dân tộc, thống nhất đất nước trước kia.
Cũng như sự nghiệp đổi mới, hội nhập và bảo vệ Tổ quốc ngày nay, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên.
Các tham luận tại hội thảo đã tập trung vào 5 nội dung lớn, đánh giá làm sâu sắc hơn những đóng góp của ngành ngoại giao 75 năm qua.
Làm rõ hơn những bài học lớn về đối ngoại, phân tích bản sắc của ngoại giao Việt Nam, đánh giá yêu cầu nhiệm vụ mới đặt ra cho công tác đối ngoại.
Đề xuất những biện pháp để tăng cường thống nhất nhận thức và nâng cao hiệu quả phối hợp, tạo đồng thuận giữa các binh chủng đối ngoại cũng như giữa các bộ ngành địa phương.
Đề xuất những giải pháp nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ đối ngoại theo hướng ngày càng bản lĩnh, chuyên nghiệp, hiệu quả, đồng thời đưa ra các khuyến nghị về xây dựng nền ngoại giao hiện đại.